Chưa đáp ứng được nhu cầu khám chữa bệnh và điều trị cho cộng đồng người khuyết tật tại các địa phương.
Chính vì vậy mà một trong những vấn đề đặt ra là làm sao để nâng cao năng lực khám, điều trị và phẫu thuật chỉnh hình cho người khuyết tật tại các địa phương.
Đây là một buổi khám chữa bệnh miễn phí nhằm khám, phẫu thuật chấn thương chỉnh hình hệ vận động.
Cho các bệnh nhi và người nghèo, người khuyết tật được triển khai thực hiện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Tại những chương trình như thế này, không chỉ hàng trăm bệnh nhân là người khuyết tật đã được khám và điều trị các bệnh lý và chấn thương chỉnh hình.
Các dị tật bẩm sinh mà các bác sĩ tại các địa phương cũng được chia sẻ kinh nghiệm và nâng cao năng lực chuyên môn.
Đối với các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn thì việc khám và điều trị cho các bệnh nhân nói chung.
Ở khu vực vùng núi đã là việc khó khăn, đối với các bệnh nhân là người khuyết tật còn khó khăn hơn gấp nhiều lần.
Bởi những thiếu thốn về cơ sở vật chất, kỹ thuật và cả nguồn nhân lực.
Khám chữa bệnh thì đã là một điều khó khăn đối với tất cả bệnh nhân, nhưng đối với người khuyết tật là còn khó khăn hơn.
Bởi vì cũng có thể từ giao tiếp, xong là một, thứ hai nữa là những người khuyết tật thường là những người nghèo.
Ở vùng sâu vùng xa nên điều kiện đi lại khó khăn.
Nên chỉ khi nào có điều kiện thì họ mới đến được bệnh viện tỉnh.
Nhưng còn chủ yếu là bệnh viện huyện do điều kiện họ không đến được nên họ lại về.
Nên là rất khó khăn cho vấn đề điều trị, mà thường đến khi bệnh nhân nặng hẳn thì mới đến để chúng tôi điều trị.
Nên là sẽ gặp khó khăn hơn rất nhiều. Về vấn đề nhân lực là vấn đề rất quan trọng.
Bắc Kạn là một cái tỉnh miền núi thì cái tiếp cận với khoa học công nghệ kỹ thuật.
Thì cũng có phần nào hạn chế.
Nhất là những các cháu nhỏ mà khuyết tật là hay bị thiệt thòi.
Mà cho cái trình độ và cái tay nghề của bác sĩ ở tại địa phương thì nhiều cái trường hợp là.
Của các cháu nhỏ khuyết tật là cũng chưa thể gọi là điều trị được.
Vì các cháu nhỏ thì thứ nhất là đã khuyết tật, thứ hai là về hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Để mà đi một chuyến xa xuống đến tận chẳng hạn như Thái Nguyên hoặc Hà Nội thì là rất vất vả.
Nên là gia đình các cháu là nhiều khi là cũng không để ý đến sức khỏe các cháu nhiều.
Do cái điều kiện kinh tế khó khăn và cái nhận thức của người dân là nhiều cái người ở vùng sâu vùng xa.
Thì cũng có phần nào hạn chế.
Qua những cái đợt mà phẫu thuật như thế này thì bản thân tôi cũng thấy mình trưởng thành hơn.
Dù rằng trước đây thì tôi cũng có học cùng với các thầy ở dưới Hà Nội.
Nhưng mà về thì cái điều kiện về trang thiết bị và về con người thì cũng chưa không được tiếp xúc.
Nên là phần nào cũng mai một đi. Qua những đợt này thì bản thân tôi cũng phải trưởng thành hơn.
Và dần dần có thể tiếp cận được với những khoa học mới, luật mới để giúp vùng dân tộc ở trên này.
Cậu thanh niên La Thởi Lim, 21 tuổi, ở xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Bị tai nạn lao động trong thời gian làm công nhân ở Hà Nội.
Bị giãn dây thần kinh cánh tay khiến cánh tay phải không thể cử động được.
Lim mất khả năng lao động.
Đã thử chạy chữa nhưng không thành công.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn, lại ở xa trung tâm.
Nên Lim và gia đình không dám nghĩ tới việc đến các thành phố lớn để chữa trị.
May mắn đến với gia đình Lim cùng nhiều bệnh nhân khác ở đây.
Khi bệnh viện được các bác sĩ ở Bệnh viện Việt Đức về chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ trực tiếp.
Giúp nâng cao tay nghề cho các bác sĩ tại địa phương.
Đến nay, Lim đã được mổ và cánh tay đã có thể dần cử động.
Em trai tôi từ lúc bị đến bây giờ thì cái sinh hoạt thì rất khó khăn.
Thì đối với gia đình thì em trai tôi đã được phẫu thuật.
Và bây giờ bắt đầu có dấu hiệu tốt lên và gia đình rất vui mừng.
Cũng như gia đình anh La Đình Tuấn, cháu nội bà Sầm Thị So ở xã Mỹ Thanh.
Huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn cũng may mắn được phẫu thuật và điều trị ngay tại địa phương.
Đẻ ra thì đã bị bẩm sinh rồi, bẩm sinh hết hai tay rồi.
Xong là 2 tuổi mới biết bảo là tay bé bị bẩm sinh, đi học thì không biết được.
Xong là điều trị các nơi.
Không được thì được bác sĩ quan tâm, bây giờ bé được mổ rồi.
Những người khuyết tật thì điều kiện kinh tế người ta cũng khó khăn hơn.
Cái thứ hai là người ta thường là ở cái vùng sâu vùng xa, khả năng đi lại tiếp cận với các cái dịch vụ y tế là cũng gặp khó khăn.
Và cái thứ ba nữa là cái khuyết tật thì thường thường là người ta cũng.
Người phục vụ, người đưa đi phục vụ cũng gặp khó khăn, người gia đình người ta neo người.
Và cái kinh phí của địa phương thì cũng hạn chế.
Hỗ trợ được cho họ nhiều để họ thực hiện được cái việc này.
Vì điều trị khuyết tật nó phải có một quá trình dài.
Để triển khai phối hợp với các bệnh viện lớn thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn cũng đã thực hiện cái đề án 1816 của Bộ Y tế.
Liên quan một số các chuyên ngành để thực hiện điều trị cho các bệnh nhân khuyết tật.
Phối hợp như thế này thì cái thứ nhất là người dân đã được hưởng lợi các cái kỹ thuật y tế cao.
Cái thứ hai là các cái thầy thuốc của bệnh viện thì cũng học hỏi được thêm về kinh nghiệm, về tay nghề.
Bản thân người dân thì đỡ phải đi xa hơn để mà được phẫu thuật.
Và bác sĩ thì cũng nâng cao được tay nghề, học hỏi được thêm kinh nghiệm của các thầy, các anh ở tuyến trên.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn hiện có 32 khoa, phòng với gần 400 cán bộ, nhân viên y tế.
Để đảm bảo nhân lực khi 500 giường bệnh đi vào hoạt động, tỉnh Bắc Kạn đã chọn và cử cán bộ y tế đi đào tạo các bác sĩ chuyên khoa.
Tiến sĩ, thạc sĩ phục vụ công tác chuyên môn.
Tại bệnh viện. Hiện nay, các cán bộ cơ bản đều sử dụng thành thạo các trang thiết bị hiện đại.
Và đủ khả năng thực hiện kỹ thuật cao theo phân tuyến trong khám và điều trị cho người bệnh.
Tạo điều kiện để người dân trong tỉnh, đặc biệt là người khuyết tật, người nghèo và đồng bào dân tộc thiểu số.
Người có công được tiếp cận và hưởng thụ các dịch vụ y tế chất lượng cao.
Trong những năm qua, bằng nhiều hoạt động cụ thể, các địa phương trên cả nước.
Đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp nhằm chăm sóc sức khỏe cho người khuyết tật.
Với mục tiêu giúp người khuyết tật được thụ hưởng đầy đủ các chính sách, dịch vụ chăm sóc, cải thiện sức khỏe.
Đủ khả năng lao động nuôi sống bản thân và gia đình và đóng góp cho sự phát triển chung của xã hội.
Và một trong những biện pháp hữu ích là nâng cao năng lực khám, điều trị và phẫu thuật cho cộng đồng người khuyết tật tại các địa phương.
Nói đến là ở những cái vùng khó khăn như thế thì cơ sở vật chất rồi trang thiết bị là rất thiếu thốn.
Chúng tôi tiếp xúc với lại những cái bệnh nhân là người khuyết tật, hầu hết là họ là những người dân tộc đồng bào thiểu số.
Là đồng bào dân tộc thiểu số thuộc hộ nghèo.
Nên từ cái nhận thức và là từ cái hiểu biết để coi như là.
Đến được khám chữa bệnh sớm là cũng hạn chế.
Nên chúng tôi cố gắng là ở là tuyến tiếp xúc bệnh nhân sớm nhất thì có thể là tìm hiểu phân loại.
Và là đem lại những cái gì được học tập về để giúp cho bệnh nhân có chất lượng cuộc sống tốt hơn.
Đây là một cơ hội để cho chúng tôi được gặp gỡ các bác sĩ ở đây.
Chúng tôi cùng nhau trao đổi kinh nghiệm ở những trường hợp khó, những trường hợp mà ở đây chưa làm.
Và chúng tôi tiến hành phẫu thuật tại đây.
Cùng với các bác sĩ, tức là vừa trao đổi về chuyên môn lại vừa thực hành.
Hệ thống y tế của chúng ta thì đã có những bệnh viện chuyên sâu nhưng chưa bao phủ rộng khắp.
Và các phẫu thuật viên được đào tạo bài bản về chỉnh hình những cái dị tật bẩm sinh.
Đặc biệt là những cái dị tật bẩm sinh khó cho các cháu nhỏ là chưa nhiều và rất thiếu ở các bệnh viện tuyến dưới.
Chính vì vậy, điều trị cho những bệnh lý như chúng ta đã nói là một trong những vấn đề cần được quan tâm hơn nữa.
Của không chỉ các nhà làm chính sách mà còn liên quan đến vấn đề đào tạo, vấn đề phát triển nguồn nhân lực trên toàn hệ.

Có thể nói, tại các địa phương hiện nay, người khuyết tật đã được tiếp cận dịch vụ y tế.
Dưới các hình thức cung ứng dịch vụ khám, chữa bệnh cho người dân.
Các cơ sở y tế ngày càng quan tâm đầu tư, nâng cao chất lượng phục vụ, đáp ứng sự hài lòng.
Và đảm bảo quyền lợi của người bệnh, trong đó có người khuyết tật.
Nhiều cơ sở khám, chữa bệnh đã quan tâm ưu tiên bố trí riêng bàn khám bệnh cho người khuyết tật.
Trung tâm chỉnh hình và phục hồi chức năng các tỉnh.
Thường xuyên phối hợp với các đơn vị y tế tại địa phương.
Thực hiện công tác khám sàng lọc, phát hiện người khuyết tật vận động tại cộng đồng.
Tổ chức phẫu thuật chỉnh hình, cung cấp dụng cụ chỉnh hình và điều trị cho người khuyết tật hệ vận động.
Tuy nhiên, để có thể thực hiện tốt hơn nữa các công tác khám chữa và điều trị bệnh cho người khuyết tật.
Thì công tác đào tạo nguồn nhân lực là một trong những vấn đề cần được chú trọng hơn trong thời gian tới.
Đối với người khuyết tật thì phải hiểu rõ là.
Những cái người đã bị.

Thì cái việc phẫu thuật một cách cơ bản nhất ấy, thì cố gắng làm sao để hạn chế những cái tật nguyền mà người ta mắc phải.
Làm sao để sửa chữa khắc phục tốt nhất để cho nó trở lại gần giống như cái chức năng vốn có của nó.
Chứ không thể nói là khuyết tật làm như bình thường, không thể thế được.
Vì sửa chữa trong một cái cơ thể đã bị khuyết tật.
Thì mình phải hy sinh chỗ nọ, mình che lấp ở chỗ kia.
Thì đấy là nhiệm vụ của các bác sĩ chuyên ngành.
thì trong chuyên ngành chiến thức gì hình
Hình của bọn tôi chẳng hạn.
Những người khuyết tật, ví dụ người ta bị thiếu một bộ phận nào đó.
Thì mình có thể cấy ghép.
Hoặc là ta thừa mà gây trở ngại tới cuộc sống.
Thì mình cũng phải sửa chữa để thu gọn, để làm lại.
Hoặc là cái chân nó bị không được thẳng.
Hoặc là cái khớp không giữ đúng cái vai trò của cái khớp.
Thì phải can thiệp bằng phẫu thuật.
Cái mảng này thì phải cần có một cái chủ trương rất là lớn, rất là sâu về việc đào tạo.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước rất quan tâm đến công tác chăm sóc sức khỏe người khuyết tật nói chung.
Và công tác phục hồi chức năng nói riêng.
Điều này đã được thể hiện ở nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Và các văn bản chỉ đạo điều hành.
Các đề án lớn như luật người khuyết tật.
Quyết định số 1019 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án trợ giúp người khuyết tật.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Và với sự quan tâm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Sự phối hợp tạo điều kiện thuận lợi của các bộ.
Ngành và chính quyền địa phương các cấp.
Đặc biệt là sự nỗ lực phấn đấu của đội ngũ y bác sĩ.
Công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho nhân dân nói chung.
Và cộng đồng người khuyết tật nói riêng đang ngày phát triển.
Các chương trình giúp người khuyết tật phục hồi chức năng.
Dựa vào cộng đồng được triển khai ở nhiều tỉnh.
Đã góp phần làm giảm tỷ lệ khuyết tật.
Tăng khả năng hòa nhập và tái hòa nhập cộng đồng.
Nâng cao chất lượng cuộc sống của người khuyết tật Việt Nam.